Tại khu di tích quốc tế ATK Định Hóa, Thái Nguyên, Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân đã phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân huyện Định Hóa tổ chức chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng.
Tại nhà tưởng niệm Bắc Hồ nằm trong khu di tích quốc gia ATK Định Hóa, các vị đại biểu đã làm lễ dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ dâng hương, đại diện lãnh đạo Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân cùng các đơn vị tài trợ đã trao tặng 87 suất quà với tổng giá trị hơn 90 triệu đồng cho các gia đình chính sách tại địa phương. Báo Nhân dân, truyền hình Nhân dân cùng với các nhà tài trợ đã thực hiện một cái chương trình về nguồn rất có ý nghĩa để chăm sóc cũng như là động viên các gia đình chính sách và các gia đình có đặc biệt khó khăn để cho mọi người mọi nhà cũng có một cái đón Tết vui vẻ và có một cái Tết đầm ấm. Chúng tôi thấy rằng đây là một hoạt động tri ân về nguồn đối với các cơ quan trung ương và các.
Ngoài ra, ban tổ chức chương trình cũng đã dành nhiều phần quà ý nghĩa cho các em học sinh nghèo vượt khó tại địa phương.
Đây là món quà kịp thời, ý nghĩa, giúp động viên khuyến khích các em vươn lên trong học tập, phấn đấu trở thành những mầm non ưu tú của Đảng, của đất nước trong thời kỳ mới.